Tội danh giết người, bị cáo Võ Lê Phúc Tâm sinh năm 2001 đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 10 năm tù giam.
Hai bị cáo khác là Thái Tuấn Em sinh năm 2002 và Phạm Văn Trơn sinh năm 1996.
Mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do va chạm giao thông khi đang lưu thông trên đường nên giữa Tâm với Lữ Minh Khang.
Người điều khiển xe máy và Lê Trung Hảo, người ngồi sau xe Khang xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Khang, Hào rủ Trơn và Tuấn Em mang theo gậy đánh bóng chày đi tìm Tâm để đánh.
Trong lúc xô xát giữa hai bên, Tâm cầm dao rượt đuổi và đâm nhiều nhát vào người Khang.
Khiến Khang tử vong sau thời gian cấp cứu tại bệnh viện.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Tâm có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 190 triệu đồng.
Tại thời điểm gây án, bị cáo Tâm đang là sinh viên y khoa.
phòng cảnh sát hình sự công an
Phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Cao Bằng đang tạm giữ hai đối tượng La Quốc Tuấn sinh năm 2004, La Phi Hùng sinh năm 1992.
Cùng chú tại thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào chiều ngày 4 tháng 2 tại thị trấn Bảo Lạc, do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu tại quán karaoke.
Nên giữa đối tượng Tuấn Hùng đã xảy ra vụ xô xát với nhóm thanh niên khác khoảng 4 đến 5 người.
Trú tại xã Hồng Trị, huyện Bảo Lạc, gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, Hùng đã.
Đã dùng dao nhọn đâm trọng thương hai nam thanh niên.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cò lúa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Phạm Văn Mãi.
Sinh năm 1984, trú tại tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Phúc Chia, sinh năm 1975, trú tại thành phố Cần Thơ.
Cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra khoảng giữa năm.
Năm 2021, Mãi đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Văn Út sinh năm 1981, Lê Tấn Rủ.
Sinh năm 1989 và Nguyễn Minh Triều, sinh năm 1984, cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Đưa ra thông tin gian dối để lừa một thương lái đặt cọc hơn 550 triệu đồng để ký hợp đồng mua trên 1.300 tấn lúa.
Sau khi nhận được tiền cọc lúa, các đối tượng chia nhau tiêu xài rồi tránh không giao lúa như hợp đồng.
Đến ngày 25 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án.
Tạm giam Út, Rủ và Triều cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Những ngày qua thì nhiều cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở đồng bằng sông Cửu Long đã tạm ngưng hoạt động.
Tránh việc đầu cơ tạo khan hiếm để tăng giá.
Ngành chức năng các địa phương đang tăng cường giám sát chặt hoạt động kinh doanh của các cửa hàng.
Tại An Giang, Cục Quản lý Thị trường và Sở Công Thương đã đến kiểm tra 23 cơ sở kinh doanh xăng dầu đóng cửa.
Kết quả là không phát hiện cơ sở nào có dấu hiệu găm hàng.
Đầu cơ, nguyên nhân đóng cửa là do thiếu nguồn cung từ các đại lý lớn.
Còn tại Hậu Giang có 6 trong tổng số 231 cơ sở kinh doanh xăng dầu đang đóng cửa.
Trong sáng nay, Cục Quản lý Thị trường và ngành chức năng thành phố Cần Thơ cũng đã làm việc.
Với các đơn vị cung ứng xăng trên địa bàn, yêu cầu đảm bảo nguồn cung cho các đại lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Quyền.
Chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 8 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 22 h ngày 26 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng phát hiện xe ô tô di chuyển trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện dưới chân ghế phụ bên lái có một túi ni lông màu đen.
Bên trong có 38 bao ni lông đựng gần 8 viên ma túy tổng hợp cùng một dao nhọn.
Qua đấu tranh, đối tượng Quyền khai nhận số tăng vật thu giữ được ở trên đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được vận chuyển từ tỉnh Quảng Bình vào Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa triệt phá chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng gồm Trang Long và Bùi Quang Hiếu cùng chú quận Hải Châu.
Khi vừa vận chuyển ma túy từ Nghệ An về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Từ tháng 10 năm 2021, các trinh sát phát hiện Long có nhiều biểu hiện bất minh và thường xuyên.
Có hoạt động liên quan đến các đối tượng ma túy trên địa bàn nên tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 1 năm 2022, khi Long và Hiếu vừa mang ma túy về đến Đà Nẵng.
Thì bị công an thành phố bắt quả tang. Phát hiện ba túi chứa ma túy là ketamin trọng lượng khoảng

Thừa nhận đã nhiều lần lấy ma túy về phân chia và bán lại cho các đầu mối trên địa bàn thành phố để kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra củng cố hồ sơ mở rộng.
Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Trọng Vĩ, 22 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã phát hiện Vĩ và Đạt đang chuẩn bị.
Có hành vi bán 6 giàn pháo loại 49 ống cho hai đối tượng chưa rõ lai lịch ở địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ ở xã Bắc Sơn, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống, tổng trọng lượng gần 29 kg.
Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo, mỗi lần trả công Đạt từ 50.000 đến 200.000 đồng.
Số pháo trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 15 triệu đồng mang về bán thì bị bắt.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước, trong đó có tỉnh Nghệ An, đã diễn ra tình trạng người dân tham gia chơi phường hụi với nhiều hình thức biến tướng tinh vi.
Mặc dù việc tham gia chơi phường đã được pháp luật cho phép tại Nghị định 19 của Chính phủ.
Thế nhưng có một thực tế là hiện phần lớn việc chơi phường hội trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thời gian qua đều trái.
Với quy định, dẫn đến mất tiền và vi phạm pháp luật hình sự.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã điều tra, khởi tố vụ án.
Tạm giữ trên 10 đối tượng để phục vụ công tác điều tra liên quan đến việc chơi phường hụi phạm pháp.
Các đối tượng này thường lợi dụng mạng xã hội để thành lập các phường hụi trái pháp luật, lợi dụng uy tín.
Kêu gọi người dân góp tiền chơi phường hụi, sau đó tuyên bố vỡ hụi để chiếm đoạt tài sản.
Hoặc sử dụng công nghệ để tạo tin nhắn giả chuyển tiền để chiếm đoạt tiền của người dân.
Hiện đã có hàng trăm người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã trở thành những nạn nhân từ việc chơi phường hụi trái pháp luật.
Với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi đó, việc xác định các hành vi vi phạm cấu thành tội phạm.
Cũng như quá trình xử lý các đối tượng trong những vụ việc này.
Đang gặp khó khăn vướng mắc do rất nhiều biến tướng trong việc tổ chức các đường dây chơi phường hụi.
Người chơi và người mở phường hụi là không tuân thủ theo quy định pháp luật, cho nên là hoạt động một cách trái phép.
Cụ thể đó là cái việc thành lập hụi phường cũng như là chơi phường hụi.
Không thông báo cũng không đăng ký tại chính quyền cấp xã theo quy định.
Và tự tổ chức thành lập phường hụi thông qua các mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Cái việc thành lập này rất là.
Đơn giản, thuận lợi, kể cả bốc phường, bốc hụi, kể cả chuyển tiền cũng là rất dễ dàng và thuận lợi.
Hiện nay rất là khó khăn.
Ở đây là thứ nhất đó là nó nhập nhem giữa cái dân sự hay hình sự phát sinh từ các cái vụ việc trên phường.
Thứ hai, quá trình điều tra rất khó khăn vì là một lúc ấy, một người chơi nhiều dây phường.
Và những người mà họ bốc được phường trước, họ không tiếp tục tham gia nữa.
Hoặc là một lúc mà chủ phường bố trí.
Nhiều dây phường, nhiều bát phường thì số tiền luân chuyển cho người này người khác rất là nhiều.
Và đặc biệt nhất là chơi qua mạng thì việc thu thập các tài liệu chứng cứ.
Để chứng minh rằng là lừa đảo hay lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản thì rất là khó khăn.
Nhằm tránh rủi ro khi chơi hụi, người dân chỉ nên chơi hụi khi thấy rõ sự an toàn.
Như người chủ hụi có tin cậy cao, các thành viên biết rõ về nhau, hụi không có lãi suất hoặc lãi suất thấp.
Ngoài ra, việc chơi hụi nhất thiết phải có sổ sách ghi chép cẩn thận, giấy tờ biên nhận rõ ràng.
Có chữ ký của cả hai bên về việc giao nhận tiền, biết rõ người nhận hụi sau mỗi kỳ góp hụi.
Đặc biệt, trước khi quyết định tham gia vào một nhánh hụi nào đó.
Người chơi cần tìm hiểu rõ các quy định của pháp luật liên quan để tránh mắc bẫy của những đối tượng xấu.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Lò Văn Lâm trú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, Lò Văn Lâm đi từ vùng dịch trở về địa phương.
Nhưng không đến cơ sở y tế để khai báo, không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín theo đúng quy định.
Lâm đã đi đến nhiều địa phương và tiếp xúc nhiều người, hậu quả đã làm lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 cho hai người khác.
Căn cứ vào kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai.
Khởi tố bị can đối với Lâm để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tin an ninh trật tự, đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá, ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày mười tháng 1, Phong liên hệ với La để mua bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
Thời điểm này, La đang ở tại thành phố Buôn Ma Thuột và đã điện thoại cho một đối tượng không rõ nhân thân.
Lai lịch ở tỉnh Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La với số tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi các đối tượng vừa giao xong ma túy thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở phường Ea Tam, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong chứa gần 40 gram ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp, 5 điện thoại di động.
Bất chấp quy định pháp luật, vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn cố tình mua bán, tàng trữ pháo nổ.
Nhất là vào dịp Tết Nguyên đán.
Vào ngày 27 tháng 1, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử lưu động.
Và tuyên phạt bị cáo Đinh Quang Đạt.
Trú tại xã Tam Dị, huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang, 30 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng vào ngày 8 tháng 12 năm 2021, Đinh Quang Đạt được một đối tượng hỏi mua 30 mét pháo nổ.
Nên đã đồng ý vào mạng internet đặt mua, sau đó đem về bán lại với giá 1,1 triệu đồng một mét.
Quá trình Đạt vận chuyển pháo nổ đem bán thì bị lực lượng công an kiểm tra.
Đối tượng mua đã kịp chạy thoát, Đạt bị bắt với 23,6 kg pháo nổ.
Tại phiên tòa, bị cáo Đạt thừa nhận biết pháp luật.
Cấm buôn bán pháo nổ nhưng vì mục đích kiếm lời nên bị cáo vẫn buôn bán.
Hội đồng xét xử nhận định mặc dù bị cáo nhận thức được việc buôn bán pháo nổ là hành vi bị nghiêm cấm.
Nhưng vì mục đích lợi nhuận mà vẫn cố tình thực hiện nên phải xử lý nghiêm.
Và tuyên phạt bị cáo 30 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tai nạn liên hoàn giữa hai xe máy và một xe tải đã khiến một người tử vong, một người bị thương nhẹ.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14, đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng nay, một chiếc xe máy do người đàn ông tên là Khánh trú tại tỉnh Bình Dương điều khiển.
Va chạm với xe máy khác lưu thông cùng chiều, vụ việc khiến ông Khánh bị ngã ra làn đường đối diện.
Cùng lúc này, một chiếc xe tải lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông về thành phố Hồ Chí Minh đi đến.
Đã cán thẳng lên người ông Khánh khiến người này tử vong.
Người điều khiển xe máy còn lại cũng bị thương nhẹ.
Theo số liệu mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Hàng nghìn xe vi phạm trên cao tốc đã bị phạt nguội.
Ngày nghỉ Tết, hệ thống camera phát hiện 1.418 trường hợp vi phạm, lập biên bản 39 trường hợp.
Gửi thông báo vi phạm 1.379 trường hợp, phát hiện hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm tới 6,6% tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đột kích tụ điểm đánh bạc tại ấp 1 xã Bình Lộc, thành phố Long Khánh.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Long Khánh đã phát hiện và bắt giữ nhiều con bạc.
Hàng chục đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Bị bắt quả tang ngay tại chiếu bạc.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 16 triệu đồng trên chiếu bạc, 4 xe máy các loại và 92 triệu đồng trên người các đối tượng.
Qua đấu tranh, công an xác định 10 đối tượng trực tiếp tham gia nên đã tiến hành bắt giữ.
Trong khi đó, với hành vi gá bạc và đánh bạc.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tạm giữ để điều tra.
Ngày 3 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh bắt quả tang sòng bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Tại nhà đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, trú tại ấp Phú Tân A, xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Sáu đối tượng không kịp chạy thoát, trong đó có Trần Tuấn Anh, Thái Thành Công, Thái Văn Triệu.
Đặng Quốc Khải, Trần Thái Bằng và Nguyễn Thanh Tùng.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu, 41 lá bài tây đã qua sử dụng.
Lực lượng công an tạm giữ trên người và trên chiếu bạc hơn 70 triệu đồng, 15 điện thoại di động và 6 xe mô tô.
Sau Tết Nguyên đán là thời điểm nông nhàn, người dân tại khu vực biên giới Cao Bằng.
Thường theo các đường mòn lối mở sang Trung Quốc để kiếm việc làm thêm.
Tiềm ẩn rất nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Từ khi dịch diễn biến phức tạp, phía Trung Quốc cũng đã xây dựng các tường rào biên giới.
Dù vậy, bà con vẫn tìm cách vượt biên trái phép.
Bên cạnh các giải pháp được tiến hành đồng bộ thì việc tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân.
Cũng được lực lượng công an cơ sở đẩy mạnh.
Một buổi tuyên truyền về hoạt động xuất nhập cảnh trái phép của lực lượng an ninh, công an huyện Trùng Khánh.
Với bà con địa bàn xã biên giới Lăng Hiếu.
Như bà con biết là xã Làng Hiếu mình là địa bàn xã biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, đúng không?
Từ các khu vực biên giới là các đường biên là bây giờ hầu như phía Trung Quốc đều tiến hành xây dựng hàng rào tuyến biên giới hết rồi.
Thì mình thực hiện hành vi xuất cảnh sang kia thì cũng bị lực lượng chức năng Trung Quốc ngăn chặn và xử lý theo quy định của bên Trung Quốc.
Trong thời gian tới thì khuyến cáo bà con.
Thứ nhất là đang trong thời gian dịp Tết nữa thì mình không tiến hành xuất cảnh về tuyên truyền cho người thân của mình nữa.
Về nói với người thân.
Là tuyên truyền không cho vượt biên trái phép và không buôn người và không lợi dụng lừa lọc qua biên giới và cảnh sát những người lạ vào biên để báo nhà nước.
Vượt biên trái phép cũng là pháp luật cấm thôi, thì nói chung là đi bảo đi sang kiếm tiền.
Nhưng mà thực ra là nếu mà đổ ro thì quay về tiền cũng không được.
Trong khi đó thì còn bị phạt nữa, thì làm ở Việt Nam thì được bao nhiêu thì cũng là bấy nhiêu đấy mà.
Không vượt biên trái phép.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện cũng thường xuyên phối hợp với công an xã xuống tận nhà dân làm tốt công tác tuyên truyền như thế này.
Chào ông, hôm nay lực lượng công an huyện, công an xã xuống nhà mình tuyên truyền về tình hình xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn.
Gia đình có con cháu thì ông về nhắc nhở các anh chị không xuất cảnh trái phép nhé.
Nếu xuất cảnh trái phép là vi phạm pháp luật mà còn bị phạt nữa.
Có đối tượng xấu nào liên quan đến xuất nhập cảnh, ông báo ngay cho lực lượng công an chúng cháu để kịp thời xử lý.
Công an xuống tuyên truyền thì mình phải về nhắc nhở con cháu chứ.
Giờ yên tâm ở nhà làm ăn thôi.
Không sang Trung Quốc nữa, vượt biên là vi phạm pháp luật.
Dân mình hiểu rồi, không vi phạm nữa đâu.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an huyện Trùng Khánh đã đẩy mạnh công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý nhân khẩu.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát khu vực biên giới, chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Trong năm 2021 và tính đến thời điểm hiện tại thì.
Chúng tôi đã bóc gỡ, phối hợp với các lực lượng trong và ngoài ngành bóc gỡ được tổng cộng hơn 28 vụ là tổ chức cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Và bắt giữ hơn 100 trường hợp người Trung Quốc đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Và đồng thời thì bóc gỡ hơn 37 vụ trên hơn 40 đối tượng là người Việt Nam là đứng ra tổ chức.
Đường dây tổ chức cho người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với nhiều mục đích khác nhau như lao động, làm thuê, thăm thân.
Và một số sang Trung Quốc thì để đi nước thứ ba như Hồng Kông hoặc là Đài Loan.
Thời gian tới, Công an huyện Trùng Khánh tiếp tục vận động quần chúng nhân dân nâng cao cảnh giác.
chủ động trong cung cấp tin báo tố giác tội phạm hoặc các hoạt động nghi vấn
truyền thông tin

Chủ động ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội tại địa phương.
Tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy đá, Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang.
Huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa bị công an huyện Ninh Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc.
Huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, công an huyện Ninh Giang tiến hành kiểm tra Bùi Đức Nam khi đối tượng này.
Ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật, chú tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh và một túi ni lông.
Bên trong đựng các hạt tinh thể màu trắng. Nam khai nhận đó là heroin và ma.
Túy đá.
Cận Tết Nguyên đán.
Nhu cầu sử dụng xe khách của người dân thường tăng cao. Tuy nhiên, do dịch bệnh COVID-19.
Vẫn diễn biến phức tạp nên lượng người đi xe đang có xu hướng giảm, hành khách ít, số lượng xe lại nhiều.
Dẫn tới hiện tượng tranh giành khách của nhau, thậm chí xung đột giữa các nhà xe.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã điều tra làm rõ một vụ cố ý gây thương tích.
Vì tranh giành khách giữa hai nhà xe, tạm giam 8 đối tượng.
Nguyễn Văn Toàn và Nguyễn Văn Định là chủ xe khách Mỹ An chạy tuyến Giao Thiện, Giao Thủy, bến xe nước ngầm Hà Nội.
Do tranh giành khách, xe khách Mỹ An có mâu thuẫn với xe khách Ngọc Sơn chạy tuyến Quất Lâm Giao Thủy, Thanh Sơn Phú Thọ.
Chủ xe khách Mỹ Anh đã liên lạc với Nguyễn Yến Thanh, trú tại Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, đặt vấn đề thuê người đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn với giá 16 triệu đồng. Hôm nay có mặt ở đây là do bọn em có đánh nhau với nhà xe Ngọc Sơn. Em thấy hành động của em là sai trái bởi vì em không hiểu rõ về pháp luật về. Thì bảo về là đánh dằn mặt thôi, dàn xếp để cho đỡ tranh đốt thôi. Nhưng mà đây là sự việc đến khi em bị bắt thì em mới biết là ông biết chém.
Nguyễn Yến Thanh đã thuê một số nam thanh niên người Nam Định hiện đang sinh sống tại Hà Nội.
Lên kế hoạch đánh dằn mặt chủ xe, phụ xe khách Ngọc Sơn. Ngày.
Hai tháng 1 năm 2022, các đối tượng bắt taxi về Nam Định, đón xe khách Ngọc Sơn tại khu vực cầu Lạc Quần, thị trấn Xuân Trường.
Khi xe khách Ngọc Sơn dừng xe đón khách, nhóm đối tượng đã xông đến, dùng tay chân đánh chủ xe và phụ xe.
Trong lúc ẩu đả, một đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho phụ xe khách Ngọc Sơn.
Trước khi tháo chạy, các đối tượng còn bẻ lấy đi một camera hành trình của xe khách Ngọc Sơn nhằm phi tăng vật chứng.
Thông qua công tác trinh sát địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã triển khai 3 tổ công tác khẩn trương xác minh điều tra, làm rõ danh tính nhóm đối tượng gây án.
Đấu tranh thì đến nay thì đội 2 cũng đã tiến hành triệu tập được 8 đối tượng liên quan đến vụ gây thương tích và hủy hoại tài sản trên.
Thì là 8 đối tượng trên thì là do hai đối tượng là Định và Toàn là chủ xe của xe Mỹ Anh thuê các đối tượng từ người từ Hà Nội.
Người từ Hà Nội cũng như là trên các cái địa bàn huyện Giao Thủy mà đang làm ăn sinh sống tại Hà Nội về để cố gây thương tích và hủy hoại tài sản cho nhà xe. Tại cơ quan công an thì các đối tượng và nhà xe cũng đã khai báo thành khẩn.
Tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã tạm giam 8 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gồm hai chủ xe, hai phụ xe khách Mỹ Anh và nhóm 4 đối tượng đã đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn.
Khám nhà các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một dao, một vali gạch và một số vật chứng có liên quan. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định điều.